Những nhóm ngành nghề theo thời vụ cần lao động phổ thông vẫn chiếm ưu thế.
Vấn đề là không phải là học cái gì để có bằng cấp mà phải học cái gì để mình có được một cái nghề.
Trong cái thời đại hiện nay thì bằng cấp không đảm bảo cho một người lao động là có được công việc.
Mà chỉ có năng lực thực sự, có tay nghề thực sự thì mới đảm bảo cho người lao động có được một cái công việc nó chắc chắn và ổn định.
Dự báo trong những năm tới.
Những ngành dệt may, da giày lắp.
Điện tử, nông nghiệp kỹ thuật cao, ngành xây dựng sẽ có nhu cầu tuyển dụng lao động cao.
Lao động có tay nghề bậc trung sẽ tăng nhanh hơn.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên lần thứ 19.
Nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra chỉ tiêu giảm tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn mới, bình quân mỗi năm từ 2% trở lên.
Vấn đề đặt ra với các huyện vùng cao nơi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống thì đây là một nhiệm vụ không hề dễ dàng.
Bởi có rất nhiều khó khăn vướng mắc trong phát triển kinh tế xã hội.
Để khắc phục tình trạng này, Tỉnh ủy Thái Nguyên đã chỉ đạo các cấp ủy chính quyền các huyện vùng cao.
Thực hiện tốt đề án phát triển kinh tế xã hội, ổn định sản xuất và đời sống các xóm.
Bản đặc biệt khó khăn, chú trọng vùng có đông đồng bào dân tộc Mông sinh sống và gọi tắt là đề án 20.
Nhờ đó, cuộc sống của đồng bào đã có nhiều khởi sắc. Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện Võ Nhai, Thái Nguyên.
Là một huyện vùng cao của Thái Nguyên, Võ Nhai có 8 dân tộc cùng sinh sống.
Kinh tế tập trung chủ yếu trong lĩnh vực nông nghiệp và trồng rừng.
Đồng bào dân tộc Mông cư trú tại đây đã gần 30 năm, nhưng đời sống vẫn còn nhiều khó khăn, đặc biệt là trong giao thông đi lại.
Được hưởng lợi từ đề án 2037, đến nay Võ Nhai đã có 8 tuyến đường vào các xóm bản có đông người Mông cư trú được hoàn thành.
Chỉ sau hơn một năm có đường, cuộc sống của bà con đã có nhiều thay đổi.
Đi cùng với việc làm đường giao thông, cấp ủy chính quyền ở huyện Võ Nhai đã tổ chức tập huấn cho đồng bào biết cách ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật vào trồng trọt, chăn nuôi, hỗ trợ giống, phân bón để giúp đồng bào vươn lên phát triển kinh tế.
Mặc dù mới được triển khai, nhưng đề án 2037 đã hỗ trợ cho bà con gieo trồng được hơn 1.000 hectare cây lương thực các loại.
Sau khi mà có tỉnh phê duyệt đề án thì Ủy ban huyện thành lập cái ban chỉ đạo.
Đề án 2037 trong đó có phân công cho các cơ quan chuyên môn.
Phòng nông nghiệp thì tham mưu giúp Ủy ban huyện lập kế hoạch triển khai thực hiện cái đề án này.
Trạm khuyến nông thì thực hiện phối hợp với phòng nông nghiệp để thực hiện cái công tác lập kế hoạch chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Tập huấn các lớp kỹ thuật cho đồng bào, cho bà con.
Trên cơ sở đó thì bà con thực hiện gieo trồng và chăn nuôi theo đúng quy trình.
Trên cơ sở tuyên truyền vận động.
Thì đưa được hệ thống các cái giống ngô lai vào trong đồng bào dân tộc để trồng.
Cũng góp phần để nâng cao cái năng suất và sản lượng.
Bên cạnh nguồn vốn hỗ trợ của tỉnh cho công tác làm đường và phát triển nông nghiệp.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương cũng xây dựng chương trình hành động, kêu gọi sự hỗ trợ của các doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm trên địa bàn xây dựng nhà tình nghĩa giúp đỡ những hộ gia đình đặc biệt khó khăn.
Nhà ở còn tạm bợ, có nơi ăn trốn ở ổn định.
Bà con có thể yên tâm lao động sản xuất.
đến ngủ thì ấm hơn và xanh sạch đẹp hơn nhiều
Trong năm 2016, huyện Võ Nhai tiếp tục nhận được nguồn vốn hỗ trợ hơn 2,9 tỷ đồng của tỉnh.
Để đảm bảo nguồn vốn đầu tư được sử dụng có hiệu quả.
Cũng như phát huy những kết quả đạt được trong giai đoạn 1 của đề án.
Huyện ủy Võ Nhai đã chỉ đạo các ngành chức năng xây dựng nghị quyết.
Chuyên đề riêng để tạo bước đột phá trong những năm còn lại.
Của đề án. Võ Nhai cũng là một cái huyện cũng phải vận động cán bộ công chức, viên chức.
Lực lượng vũ trang và các doanh nghiệp tham gia đóng góp một phần kinh phí vào đó để thực hiện.
Trong thời gian tới thì 2037 chỉ thực hiện những cái cơ bản thôi.
Chứ còn một số các cái xóm bản, một số các cái công trình ở các cái tuyến đường này, ví dụ như là kè này.
Cống này, đường ngầm này thì cũng vẫn còn.
Huyện có kế hoạch là hàng năm bỏ ra một khoản kinh phí để hoàn thiện nốt cái chỗ này.
Để đảm bảo cho con đường nó được thông suốt, nó đẹp để cho người dân người ta được thực sự là hưởng lợi những cái chính sách ưu đãi của Đảng, Nhà nước đối với họ.
Trong 2 năm trở lại đây, chính sách hỗ trợ vùng đồng bào dân tộc thiểu số theo đề án 2037 của tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt đầu phát huy tác dụng, làm thay đổi rõ nét bộ mặt nông thôn vùng miền núi và cuộc sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc quan tâm đến đồng bào Mông ở huyện Võ Nhai là một hướng đi thiết thực.
Không chỉ giúp người Mông sớm tiếp cận được với cách thức sản xuất mới, hòa nhập cùng cộng đồng.
Mà còn tạo cơ sở để huyện Võ Nhai nói riêng và tỉnh Thái Nguyên nói chung thực hiện được mục tiêu giảm nghèo đã đề ra từ đầu nhiệm kỳ.
Trong phần tin quốc tế.
Tạp chí Time bình chọn Tổng thống đắc cử Mỹ là nhân vật của năm.
EC phạt ban ngân hàng lớn do thao túng lãi suất Euribor.
Liên quan đến trận động đất mạnh 6,4 độ Richter ở đảo Sumatra ở Indonesia.
Số người thiệt mạng trong trận động đất này tiếp tục tăng lên.
Tổng thống Joko Widodo đã ra lệnh cho các bộ ngành, các cơ quan có liên quan.
Cử các nhóm công tác khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Và tham gia công tác khắc phục hậu quả.
Các hoạt động tìm kiếm cứu hộ cứu nạn những người đang bị mắc kẹt.
Tại tỉnh Aceh, đảo Sumatra ở Indonesia vẫn đang tiếp tục.
Hơn 100 nhân viên từ các trung tâm cứu trợ, 700 nhân viên quân sự và an ninh.
Cùng với hàng trăm tình nguyện viên khác đã được huy động để tìm kiếm những người còn mất tích.
Chúng tôi đang nỗ lực hết sức mình để tìm kiếm những người đang còn bị mắc kẹt trong đống đổ nát.
Và cố gắng sơ tán họ càng sớm càng tốt.
Hỗ trợ họ đến những nơi an toàn nhất.
Theo giới chức địa phương, đến nay đã có 97 người thiệt mạng, gần 600 người bị thương.
Ngôi nhà bị phá hủy và hư hại nặng nề, bao gồm cả trường học, các tòa nhà cao tầng.
Cửa hiệu, đền thờ và một số công trình khác.
Đồng thời cho biết số người thiệt mạng có thể còn tăng thêm.
Trận động đất xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng hôm qua theo giờ Việt Nam.
Khi các tín đồ Hồi giáo đang chuẩn bị cho một buổi cầu nguyện sáng.
Ít nhất 5 dư chấn đã xảy ra trong vòng vài giờ sau trận động đất ban đầu.
Hiện chưa có cảnh báo sóng thần được đưa ra.
Tạp chí uy tín Times của Mỹ hôm qua đã công bố Tổng thống đắc cử nước này.
Ông Donald Trump là nhân vật của năm 2015.
Với kết quả này, hình ảnh của ông Donald Trump sẽ được trang bìa của tạp chí Time phát hành vào tuần tới.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump được đánh giá cao nhờ những thành tích mà ông thể hiện.
Từ khi tuyên bố chạy đua vào Nhà Trắng cho đến khi ông đắc cử tổng thống.
Ông Donald Trump đã đánh bại 10 ứng cử viên khác.
Lọt vào danh sách bầu chọn cuối cùng, trong đó có ứng cử viên của Đảng Dân Chủ bà Hillary Clinton.
Năm ngoái, danh hiệu này thuộc về Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Tổng thống Colombia Juan Manuel Santos vừa tuyên bố.
Giải thưởng Nobel Hòa bình năm 2016 mà ông nhận vào ngày 10 tháng 12 tới sẽ thuộc về người dân nước này.
Đặc biệt là các nạn nhân của cuộc xung đột vũ trang.
Phát biểu tại bang miền Bắc Bolivar, Tổng thống Juan Manuel Santos khẳng định.
giải nobel hòa bình hai nghìn mười sáu
2016 sẽ thuộc về những người chịu đau thương nhất trong cuộc nội chiến kéo dài hơn 5 thập kỷ qua ở Colombia.
Và kêu gọi người dân nước này chung tay khôi phục lại đất nước ngày 24 tháng 11 vừa qua.
Ngày 24 tháng 11 vừa qua, sau 4 năm kiên trì đàm phán với nỗ lực và thiện chí của chính phủ Colombia.
Và lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC cùng với sự hỗ trợ của các bên trung gian hòa giải.
Hai bên đã đạt được thỏa thuận hòa bình.
Ngoài ra, việc ông Santos đoạt giải Nobel Hòa bình thể hiện sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Đối với những nỗ lực hòa đàm của cá nhân ông.
Ngoại trưởng các nước tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã bắt đầu cuộc họp 2 ngày tại Bruxelles của Bỉ.
Tập trung vào thảo luận về việc thích ứng của khối với các thách thức an ninh hiện nay.
Cuộc họp này diễn ra trong bối cảnh NATO và EU đang nỗ lực tìm kiếm một vai trò mang tính chủ động hơn.
Trước tình hình thế giới và khu vực xuất hiện những diễn biến khó lường.
Các lãnh đạo của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã đồng ý thông qua gói.
Hơn 40 giải pháp nhằm tăng cường hợp tác giữa khối này và EU trong bảy lĩnh vực chính.
Đáng chú ý là các thỏa thuận mở rộng phối hợp trên đất liền, trên biển và trên không gian mạng.
Nhằm đối phó với những mối đe dọa chung.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết trong tháng 7 vừa qua.
Nato và EU đã ký tuyên bố chung tăng cường hợp tác.
Cuộc họp lần này là để các bên quyết định hành động cụ thể.
Chúng tôi cũng hoan nghênh việc EU tiến hành các bước tăng cường kế hoạch phòng thủ riêng của mình.
Điều đó rất quan trọng khi kế hoạch được bổ sung cùng với sự nỗ lực của NATO.
Ông Jens Stoltenberg cho biết các ngoại trưởng đã xem xét việc thực hiện kế hoạch ổn định đường biên giới bên ngoài NATO.
Trong đó có việc hỗ trợ của khối đối với liên quân chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng do Mỹ dẫn đầu.
Kế hoạch huấn luyện cho binh sĩ Iraq và chiến dịch tuần tra mới ở Địa Trung Hải.
Việc NATO tăng cường hợp tác với EU diễn ra trong bối cảnh giới chuyên gia lo ngại về mối quan hệ giữa NATO và Mỹ.
Dưới thời Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry cũng đã lên tiếng trấn an các đồng minh.
Đồng thời khẳng định chính quyền mới của ông Donald Trump và Quốc hội Mỹ sẽ tiếp tục ủng hộ NATO.
Báo chí Anh ngày hôm qua đưa tin, Ủy ban châu Âu EC vừa công bố quyết định phạt ba ngân hàng lớn là HSBC của Anh.
JP Morgan của Mỹ và Credit Agricole của Pháp với số tiền lên tới hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Có liên quan tới vụ thao túng lãi suất liên ngân hàng khu vực đồng tiền chung châu Âu.
Người đứng đầu Liên minh châu Âu EU phụ trách chính sách cạnh tranh cho rằng các ngân hàng lớn cần phải tôn trọng quy định về cạnh tranh của EU.
Tuy nhiên, cả ba ngân hàng HSBC, JP Morgan và Credit Agricole của Pháp đều vi phạm nhằm thao túng lãi suất Euribor.
Hay còn gọi là lãi suất ngân hàng khu vực đồng tiền chung châu Âu.
Thị trường Euribor hoạt động nhằm bảo vệ các bên tham gia trước những biến động trên thị trường chứng khoán được phát hành bằng đồng euro.
Vì vậy, các hành vi thao túng trên thị trường này sẽ có lợi.
Cho một số ít người.
Ngay sau khi EC công bố quyết định trên, hai ngân hàng là HSBC và JP Morgan đều lên tiếng phản đối và có thể sẽ kháng cáo lên tòa án châu Âu.
Hai ngân hàng này khẳng định không tham gia vào bất kỳ hành vi gian lận nào đối với lãi suất Euribor.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.